Hiện nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, hầu hết các dự án nông lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Các chủ dự án đang gặp khó khăn trong công tác quản lý, bảo vệ rừng tự nhiên.
Trước nạn khai thác gỗ, phá rừng, lấn chiếm đất rừng.
Đây cũng là bài toán cần phải giải trong triển khai quản lý bảo vệ rừng tại các dự án.
Gỗ tạp, gỗ không có giá trị vẫn bị chặt phá là thực tế xảy ra thường xuyên trên diện tích hơn 24.000 hectare rừng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su và lâm nghiệp Phước Hòa, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Tuy nhiên, do lực lượng bảo vệ quá mỏng nên công ty không thể ngăn chặn được tình trạng phá rừng.
Nhu cầu lao động để mà mình thu hút, để mình giải quyết việc làm cho người dân thì nó không lớn.
Cho nên là cái việc thiếu việc làm nó dẫn đến là người dân vẫn còn vào trong rừng để họ lấy cái lâm sản về.
Để họ làm, thứ nhất là họ bán củi, cái thứ hai là hầm than.
Cái thứ ba nữa là.
Một số người đồng bào ở phía Bắc vô là họ phát rừng, họ làm rẫy.
Cho nên đây là những nó diễn biến liên tục trên cái diện tích đất rừng, cho nên nó rất khó chúng ta quản lý mình.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, diện tích rừng do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su và lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắk quản lý.
Đã bị phá hoại đến 63 hectare và có thể tăng lên trong những tháng cuối năm 2018 khi Đắk Lắk bắt đầu vào mùa khô.
Nghiêm trọng hơn, khi đối mặt, các cán bộ kiểm lâm của công ty thường bất lực trước sự táo tợn của lâm tặc.
Do không được trang bị công cụ hỗ trợ.
Phải nói rằng lực lượng lâm tặc hiện nay họ rất manh động, nghĩa là họ sẵn sàng là chống trả.
Tại vì họ đi thường là 5, 7 người, anh em chúng ta chốt ba người, một nhóm thì đi ba người, bốn người.
Khi phát hiện là họ không hợp tác.
Ví dụ như mình bắt yêu cầu họ đứng để mình lập biên bản hay này nọ kia thì họ không hợp tác.
Và họ luôn luôn muốn chối, mà nếu anh em ít thì họ sẵn sàng là có những động thái muốn tấn công.
Tổ chức cái lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng theo cái quyết định 44 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng trên thực tế thì những cái quy định đấy nó còn chung chung.
Ví dụ như họ được tổ chức lực lượng, rồi có được trang bị một số các cái công cụ hỗ trợ.
Nhưng các cái quy định cụ thể là họ có cái quyền gì trong việc ngăn chặn.
Trong việc xử lý các đối tượng xâm hại rừng thì nó cũng chưa quy định rõ.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Hiện có 84 dự án, trong đó có 45 dự án trồng rừng, cải tạo, quản lý bảo vệ rừng và dự án nông lâm nghiệp khác.
Với tổng diện tích trên 37,5 nghìn ha, trong đó có 32 dự án đã được triển khai thực hiện.
Thống kê sơ bộ cho thấy diện tích rừng tại các dự án đã giảm hơn 2.000 hectare.
Với thực tế này, tỉnh Đắk Lắk cần có các giải pháp quyết liệt để diện tích rừng không tiếp tục bị giảm.